Được Ban Quản lý Dự án Đầu tư Công trình Giao thông Hà Nội làm thủ tục bàn giao cho Sở Giao thông Vận tải Hà Nội quản lý. Theo bà Thanh Thủy, do trời mưa lớn, rác trên cầu bịt kín các lỗ thoát nước, không thoát được nước nên gây ngập. Nếu được giao quản lý, hàng ngày sẽ có công nhân đi thu gom rác thải, thông các hố thoát nước như đơn nguyên cầu Vĩnh Tuy 1. Cầu Vĩnh Tuy 1 và 2 về thiết kế giống nhau, nhưng cầu Vĩnh Tuy 1 được duy tu, dọn vệ sinh thường xuyên nên không xảy ra tình trạng úng ngập như bên đơn nguyên mới đưa vào khai thác. Trước đó, sáng 30 tháng 8 năm 2023, thành phố Hà Nội tổ chức khánh thành cầu Vĩnh Tuy giai đoạn 2 dài 3,5 km, rộng 19,25 m với tổng mức đầu tư hơn 2.500 tỷ đồng sau 2,5 năm thi công. Điểm đầu cầu giao với đường Trần Quang Khải, Nguyễn Khoái, Minh Khai, quận Hai Bà Trưng. Điểm cuối giao đường Long Biên Thạch Bàn, quận Long Biên. Cầu rộng hơn 19 m, 4 làn xe. Sau khi hoàn thành giai đoạn 2, cầu Vĩnh Tuy gồm Vĩnh Tuy 1 và 2 có mặt cắt ngang 40 m với 8 làn ô tô. Cầu Vĩnh Tuy 2 đưa vào hoạt động đã giảm tải cho cầu Vĩnh Tuy 1 vốn thường xuyên ùn tắc, tăng cường lưu thông giữa hai bên bờ sông Hồng, đáp ứng nhu cầu vận tải tăng cao giữa trung tâm thủ đô với phía Bắc và Đông Bắc thành phố.
Chuyển sang những tin tức đáng chú ý khác trên thế giới.
Theo chương trình Lương thực Thế giới của Liên Hợp Quốc, trong vài ngày qua, ít nhất 300 người đã thiệt mạng vì lũ lụt ở 18 quận trên ít nhất 3 tỉnh ở miền Bắc Afghanistan và ít nhất 200 người bị thương.
Theo ông Timothy Anderson, người đứng đầu WFP ở Afghanistan, dòng nước lũ đã cuốn trôi gia súc và đất nông nghiệp tại một khu vực vốn đang phải đối mặt với tình trạng thiếu lương thực nghiêm trọng.
Các khu vực bị ảnh hưởng bởi lũ lụt cũng là nơi đã được đánh dấu có nguy cơ chết đói sau một mùa hè khó khăn khi nắng nóng kéo theo hạn hán.
Ông Timothy Anderson cũng cho biết mọi chuyện đã khá nghiệt ngã và bây giờ nó thật thảm khốc.
Mọi năm người dân địa phương đều biết trước về lũ quét, nhưng năm nay nó còn tệ hơn nhiều. Việc.
Mất nhà cửa và đất đai đang gây thiệt hại nặng nề cho những người sống sót, những người vốn nằm trong số những người nghèo nhất đất nước.
Đường vào các khu vực bị ảnh hưởng nặng nề nhất đã bị nước lũ cắt đứt, buộc WFP phải sử dụng lừa để gửi đồ tiếp tế.
Ông Anderson cho biết, 17 nhóm đánh giá chung đang được cử đến khu vực này cùng với các đối tác khác của Liên Hợp Quốc.
Sẽ mất từ 4 đến 5 ngày để các đội đánh giá chính xác tác động của lũ lụt đối với người dân cũng như nhà ở và cơ sở hạ tầng của họ.
Thảm họa thiên nhiên mới nhất này xảy ra sau hạn hán ở Afghanistan và được coi là một ví dụ về cuộc khủng hoảng khí hậu.
Ảnh hưởng đến những người ít góp phần làm tăng nhiệt độ toàn cầu.
Theo ông Anderson, Afghanistan không phải là nguồn thải carbon ròng.
Đây là một cộng đồng và xã hội nông nghiệp tự cung tự cấp, nhưng họ lại đang phải gánh chịu hậu quả nặng nề.
Ông Richard Bennett, báo cáo viên đặc biệt của Liên Hợp Quốc về nhân quyền ở Afghanistan cho biết.
Trận lũ lụt gần đây là một lời nhắc nhở rõ ràng về tính dễ bị tổn thương của Afghanistan.
Trước cuộc khủng hoảng khí hậu.
Theo bà Teresa Anderson, trưởng nhóm công lý khí hậu toàn cầu tại ActionAid International.
Với sự cố mới nhất, Afghanistan đã gia nhập một danh sách dài các quốc gia Nam bán cầu.
đang phải vật lộn với lũ lụt trong năm nay.
Tiếp theo chương trình sẽ là dự báo thời tiết cho các khu vực trên cả nước.
Thủ đô Hà Nội có mây, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 22 đến 30.
32 độ C.
Phía Tây Bắc Bộ, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng khu Tây Bắc có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to, gió nhẹ, nhiệt độ từ 21 đến 31 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 23 đến 32 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng phía Bắc từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi, chiều tối và tối có mưa rào và dông.
Cục bộ có mưa to, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.
Tây Nguyên, ngày nắng, có nơi nắng nóng, chiều tối và tối có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to, đêm có mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ từ 22 đến 35 độ.
Nam Bộ ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Chiều tối và tối có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, đêm có mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ từ 24 đến 35 độ.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.
Chúng tôi sẽ là thông tin thời tiết của một số thủ đô các nước trên thế giới.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những bản tin thời tiết tiếp theo.